Trong những năm tháng chiến tranh chống Mỹ cứu nước, hậu phương miền Bắc đã hỗ trợ đắc lực, sức người, sức của cho miền Nam ruột thịt, góp sức vào đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín.
Để thế hệ trẻ ngày hôm nay hiểu hơn về cuộc sống bình dị, đời thường của nhân dân miền Bắc, chiều qua tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã diễn ra triển lãm ảnh với chủ đề Hậu phương thời chiến giữa thế kỷ 20.
Triển lãm giới thiệu hơn 100 bức ảnh của nghệ sĩ Mầu Hoàng Thiết, được tác giả ghi nhận ở khắp các vùng miền trên cả nước, từ miền xuôi đến miền ngược, từ hậu phương đến tiền tuyến.
Hình ảnh các em học sinh đến trường, các chị em lao động sản xuất, thanh niên lên đường ra chiến trường, các chiến sĩ trên trận địa, những hình ảnh bình dị về các lãnh đạo Đảng, Nhà nước với quần chúng nhân dân, với phong trào kháng chiến, tất cả được hiện lên chân thực qua từng bức ảnh.
Qua đó phản ánh bức tranh sinh động của lịch sử dân tộc trong những năm tháng chiến đấu ác liệt nhất để thế hệ trẻ ngày.